Bến đò Tùng Luật hay còn gọi là bến đò B trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước là tuyến vượt sông Bến Hải quan trọng.
Nhằm kịp thời chi viện sức người, sức của cho chiến trường miền Nam và đảo Cồn Cỏ anh hùng.
Câu chuyện về người chiến sĩ dân quân du kích nhận nhiệm vụ mở đường máu trên sông Bến Hải, đưa bộ đội sang sông tiến vào Nam.
Chính là minh chứng cho tinh thần ấy của quân và dân Quảng Trị trong những năm tháng đấu tranh gian khổ và ác liệt.
Phóng sự sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị. Người chiến sĩ dũng cảm năm nào chính là Nguyễn Văn Đồng. Khi ấy.
Tối những tháng mùa đông năm 1968, khi trên đầu bom đạn quân thù trút xuống không ngớt, dưới sông lại dày đặc bom từ trường, bom nổ chậm.
Chỉ với chiếc thuyền bé nhỏ, người chiến sĩ trẻ Nguyễn Văn Đồng cùng đồng đội dò đường trong đêm, mỗi nhịp chèo là một lần mạng sống có thể bị tước đi bất cứ lúc nào.